Kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 20 giờ.
Mua bán vận chuyển trái phép 7 bánh heroin.
Hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang.
Hai đối tượng là Trần Văn Tấn, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và Lò Văn Huy, chú huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Ngoài 7 bánh heroin có tổng khối lượng hơn 2,4 kg, cơ quan công an còn thu giữ một số vật chứng liên quan.
Điều tra ban đầu xác định Huy đem ma túy từ Điện Biên về Thái Nguyên để bán cho Tấn.
Sau đó Tấn tiếp tục đem số ma túy trên bán kiếm lời.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Vừa bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Trần Thị Thu Hiền, chú Hà Nội.
Và Trần Ngọc Yên, chú Phú Thọ.
Khám xét chỗ ở của hai đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hơn 10.100 tờ giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Có hình dấu chữ ký của một số bệnh viện, 16 con dấu, 115 tên dấu chức danh, 20 dấu chữ nội dung kết quả khám.
Liên quan đến đường dây này, trước đó công an huyện Yên Mỹ đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi sử dụng giấy tờ giả.
Giết vợ rồi bỏ trốn trong suốt 26 năm qua, Trương Văn Thái, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ tại Gia Lai.
Theo tài liệu của Công an tỉnh Thanh Hóa, vào ngày 30 tháng 5 năm 1996, Thái và vợ là bà Lê Thị Phượng xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Vào dạng sáng ngày hôm sau, khi về nhà lấy đồ đạc để đi làm ăn xa, Thái đã gọi bà Phượng dậy nói chuyện.
Thì tiếp tục xảy ra cãi vã. Thái đã lấy một sợi dây bằng ni lông xiết cổ vợ khiến nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trương Văn Thái.
Kiểm tra một quầy hàng ở chợ Đông Kinh, công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện một lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Chủ quầy hàng này là Vũ Thị Hạnh, chú tại thành phố Lạng Sơn.
Tiếp tục khám xét tại nhà riêng, cơ quan công an đã phát hiện gần 660 bình xịt hơi cay, gần 270 gậy rút, gần 1.100 súng ngắn, hai súng bắn điện.
Hàng chục dao kiếm các loại, thuốc kích dục, tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Mâu thuẫn trong việc làm ăn, một nam thanh niên tên Hải, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã điều khiển xe múc phá sập hai căn nhà và gây mất điện trong khu vực.
Cụ thể vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12, Hải đã làm sập căn nhà của anh Nguyễn Văn Thơ ở xã Thuận Phú, sau đó điều khiển xe múc phá tiếp căn nhà khoảng 100 m2 của anh Ngà.
Rất may là vợ chồng chủ nhà phát hiện và kịp thời chạy thoát.
Vụ việc đã làm hai căn nhà bị phá sập.
Gần như hoàn toàn, một xe ô tô 7 chỗ bị hư hại nặng, một số trụ điện, dây điện bị phá hư hại gây ra tình trạng mất điện một số khu vực.
Với hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Bùi Hữu Duy, chú tỉnh Bình Thuận vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Bùi Hữu Duy khai nhận vào ngày 24 tháng 12 đi chơi cùng người bạn chú tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó Duy đưa bạn vào một khách sạn rồi lừa lấy điện thoại, xe máy, điều khiển xe lên Cao Bằng để bán.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đối tượng bị lực lượng chức năng bắt giữ.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi